Liên quan đến vụ việc một nhân viên cây xăng bị đâm, công an huyện Hóc Môn.
Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, cảnh sát vẫn chưa lấy được lời khai của nghi phạm do người này có biểu hiện bất thường.
Qua làm việc với người thân của người đàn ông, được biết người này có bệnh tâm thần.
Do đó cảnh sát đang cho giám định để xác định người này có mắc bệnh tâm thần hay không.
Vào sáng ngày 12 tháng 5, nam thanh niên là nhân viên tại cây xăng trên đường Đặng Thúc Vịnh.
Huyện Hóc Môn, tp hcm đang đổ xăng cho khách.
Thì một người đàn ông cởi trần tay cầm kéo đi đến với thái độ hung hăng.
Thế vậy các nhân viên cây xăng bỏ chạy.
Nam thanh niên cũng bỏ chạy thì không may bị vấp ngã, liền bị đối tượng cầm kéo đâm nhiều nhát.
Nạn nhân được đưa đến bệnh viện Chợ Rẫy cấp cứu trong tình trạng bị thương nặng.
Sau khi gây án, nghi phạm cầm kéo đi bộ trên đường và bị công an xã Đông Thạnh khống chế đưa về trụ sở.
Một nhân viên cây xăng cho biết khoảng 3 hôm trước, nghi phạm đến cây xăng này đổ xăng.
Thấy vị khách hút thuốc, nhân viên nhắc nhở và bị người này chửi bới.
Do bực tức, nhân viên cây xăng đã đánh người này và đuổi đi, nên người này cầm kéo đâm nạn nhân để trả thù.